tục yêu cầu các chủ thuê bao đi bổ sung ảnh chụp. Các doanh nghiệp ước tính là còn khoảng 38 triệu thuê bao sẽ lại tiếp tục gặp phản ứng cho rằng thao tác trên xâm phạm đến quyền riêng tư của người dân.
Do vậy, thực sự cần xem xét bãi bỏ quy định này.
Bộ Thông tin và Truyền thông đề xuất thông tin thuê bao mà khách hàng cá nhân phải cung cấp theo giấy tờ tùy thân của cá nhân.
Gồm họ tên, ngày tháng năm sinh, quốc tịch, số, ngày cấp, cơ quan cấp hoặc nơi cấp giấy tờ tùy thân, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú.
Với các tổ chức, thông tin phải cung cấp cho nhà mạng bao gồm tên tổ chức, địa chỉ trụ sở, thông tin trên giấy tờ tùy thân của người đến giao kết hợp đồng.
Và thông tin trên giấy tờ tùy thân của mỗi cá nhân thuộc tổ chức tương ứng với số thuê bao giao cho cá nhân đó sử dụng.
Bên cạnh đề xuất bãi bỏ việc bắt buộc chụp ảnh chân dung khi đăng ký thuê bao.
Trong dự thảo sửa đổi bổ sung Nghị định số 25/2011 trình Chính phủ.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đề xuất đưa hành vi mua bán sim trả trước đã kích hoạt sẵn.
Hay còn được gọi là sim rác vào danh mục các hành vi bị cấm.
Cụ thể, việc mua bán lưu thông trên thị trường sim thuê bao đã được nhập sẵn thông tin thuê bao.
Kích hoạt sẵn dịch vụ di động trả trước đang được đề xuất để liệt kê vào nhóm hành vi vi phạm pháp luật.
Bên cạnh đó, hành vi nhập sẵn thông tin thuê bao, sử dụng sim đa năng.
Thiết bị có chức năng kích hoạt sim thuê bao không cần phải bẻ sim để nhập sẵn thông tin thuê bao.
Kích hoạt dịch vụ di động trả trước cho sim thuê bao khi chưa hoàn thành việc nhập.
Lưu giữ đầy đủ, chính xác các thông tin thuê bao theo quy định cũng được đề xuất cấm.
Một vài hành vi khác cũng được đề xuất được đưa vào mục cấm như giả mạo, sử dụng giấy tờ tùy thân.
Giấy chứng nhận pháp nhân của cá nhân, tổ chức khác để giao kết hợp đồng.
Hay tiết lộ sử dụng thông tin thuê bao di động trái pháp luật.
Ngoài ra, dự thảo cũng đề xuất sửa đổi các điều kiện ràng buộc khi cá nhân sử dụng trên 3 sim.
Để thay thế cho những biện pháp mềm đang không đem lại hiệu quả như mong muốn.
Thành phố Hà Nội đang từng bước số hóa toàn bộ sổ hộ tịch với dữ liệu của hơn 7,6 triệu người dân trên địa bàn.
Nhằm giúp công dân dễ dàng tra cứu thông tin.
Đồng thời, cán bộ tư pháp cũng có thể dễ dàng tìm kiếm dữ liệu nhanh chóng, thuận tiện trong thực thi nhiệm vụ.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã có 3 quận thực hiện số hóa cơ sở dữ liệu hộ tịch điện tử cho người dân.
Là quận Hai Bà Trưng, quận Nam Từ Liêm và quận Long Biên.
Khi công dân tại các quận trên có nhu cầu tra cứu thông tin hộ tịch.
Chỉ cần khai thông tin về họ tên, năm sinh.
Thì cán bộ tư pháp có thể dễ dàng tìm kiếm dữ liệu một cách nhanh chóng và thuận tiện.
Quận huyện thị xã còn lại trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đang giả soát các loại sổ hộ tịch để chuẩn bị hướng tới số hóa toàn bộ dữ liệu hộ tịch.
Của hơn 7,6 triệu người dân trên địa bàn.
Việc số hóa dữ liệu hộ tịch sẽ giúp các cơ quan quản lý.
Theo dõi được toàn bộ quá trình, tiến độ công việc của các cơ quan trực tiếp thực hiện.
Đồng thời có thể tra cứu chéo, không để xảy ra trường hợp một công dân.
Được đăng ký khai sinh tại nhiều nơi.
Theo thống kê của Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tỷ lệ nhiễm mã độc của máy tính và các thiết bị di động lên đến 71%.
Tuy nhiên, chỉ có 11% người dân là nhận thức được bị tấn công.
Cụ thể, trong thời gian qua đã có hơn 4,77 triệu lượt địa chỉ IP Việt Nam.
Nằm trong các mạng máy tính nhiễm virus, botnet.
Đáng lo ngại là có đến 1.020 trang web nhiễm virus.
Đang thu thập thông tin cá nhân người dùng Việt Nam.
Bên cạnh đó, địa chỉ IP của Việt Nam phát tán thư rác đi các nước lên tới 12.685 địa chỉ.
Thống kê của Cục An toàn Thông tin cũng chỉ ra rằng.
Các thiết bị di động đang là mục tiêu lớn nhất của xu hướng tấn công mới hiện nay.
Nhằm các mục đích như nghe lén thông tin.
Giả mạo thông tin, tấn công tài chính, đánh cắp dữ liệu, tấn công thiết bị khác.
Bên cạnh đó, Cục An toàn thông tin cũng cho biết.
Ở Việt Nam, cứ một giây xảy ra khoảng 170 cuộc tấn công mạng.
Thì có 3 cuộc tấn công mạng có chủ đích, 4 mã độc được phát tán.
Tỷ lệ nhiễm mã độc của máy tính và các thiết bị di động lên tới 71.
Tuy nhiên, chỉ có 11% người dân là nhận thức được bị tấn công.
Theo thông tin từ Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đại diện Google mới đây thông báo đã gỡ bỏ 56 ứng dụng cờ bạc trên kho ứng dụng Google Play.
Theo danh sách của cục gửi cho Google.
Đây là các ứng dụng chơi game trên điện thoại di động vi phạm pháp luật Việt Nam.
Cụ thể, 56 ứng dụng game cờ bạc này đều sử dụng tiếng Việt.
Nhằm tới đối tượng người dùng Việt Nam và vi phạm pháp luật Việt Nam.
Trong số đó, 16 trò game có dấu hiệu vi phạm quy định phát tán ứng dụng của Google Play.
Có dấu hiệu lừa đảo hoặc khai thác trái phép dữ liệu người dùng.
Nên Google Play đã chủ động gỡ bỏ trên phạm vi toàn cầu khi nhận được phản ánh từ người dùng.
Game cờ bạc đã được Google gỡ bỏ trên Google Play.
Dành cho thị trường Việt Nam theo yêu cầu của Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Với lý do vi phạm pháp luật Việt Nam.
Kết quả nói trên là bước tiến quan trọng trong quá trình hợp tác giữa Google và Bộ Thông tin và Truyền thông.
Nhằm phối hợp ngăn chặn các nội dung vi phạm pháp luật phát tán trên môi trường internet.
Thưa quý vị và các bạn.
Hệ thống dược tại Việt Nam hiện đang quản lý khoảng 61.900 cơ sở bán lẻ thuốc.
Trong đó có 19.100 nhà thuốc, 39.000 quầy thuốc và 3.800 tủ thuốc.
Với quy mô lớn, nội dung chuyên môn phức tạp, công tác quản lý dược và phục vụ người dân còn nhiều khó khăn.
Như việc quản lý còn thủ công, khó kiểm soát thuốc kém chất lượng, thuốc giả không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tình trạng bán thuốc không có hóa đơn, không theo đơn và lạm dụng thuốc kháng sinh còn phổ biến.
Trước tình hình đó, Bộ Y tế đã có kế hoạch triển khai ứng dụng công nghệ thông tin.
Kết nối cơ sở cung ứng thuốc, song song với việc xây dựng các quy định nhằm pháp chế hóa yêu cầu bắt buộc.
Ứng dụng công nghệ thông tin, kết nối cơ sở cung ứng thuốc trên toàn quốc.
Nhằm giúp người dân thuận tiện tra cứu thông tin về nguồn gốc, chất lượng, hạn sử dụng, giá cả từng loại thuốc.
Đồng thời, cơ quan nhà nước có thêm công cụ quản lý thuốc trên phạm vi toàn quốc.
Kiểm soát việc kê đơn, mua bán thuốc theo đơn, tăng cường công khai minh bạch trong quản lý thuốc.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của Truyền hình Nhân dân để cùng tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Theo ước tính, mỗi ngày một hiệu thuốc như thế này sẽ tiếp đón khoảng hơn 30 khách hàng với số lượng hàng trăm loại thuốc được bán ra.
Trước đây, để thống kê được số lượng thuốc bán ra, số lượng thuốc tồn kho, thời hạn sử dụng của từng loại thuốc.
Nhân viên quản lý của hiệu thuốc mất rất nhiều thời gian ghi chép, tra cứu sổ sách.
Nên việc sai sót rất dễ xảy ra.
Để giải quyết tình trạng này, cửa hàng đã ứng dụng giải pháp thông minh trong quản lý nhà thuốc.
Với ứng dụng này, chủ cửa hàng có thể theo dõi lượng thuốc bán ra mỗi ngày, số hàng tồn kho là bao nhiêu.
Truy xuất được nguồn gốc xuất nhập của từng loại thuốc.
Bên cạnh đó, báo cáo kinh doanh hàng ngày, hàng tuần và số lượng thuốc sắp hết hạn cũng được cập nhật.
Hiển thị chi tiết trên hệ thống của ứng dụng.
Hệ thống sẽ cho phép là nhập hàng hóa vào, kiểm tra được hạn sử dụng của thuốc định kỳ hoặc là đột xuất.
Rồi có những vấn đề phát sinh thì sẽ giải quyết được ngay trực tiếp trên hệ thống.
Quá trình vận hành nhà thuốc sẽ được rất là thuận lợi, dễ dàng, số lượng hồ sơ sổ sách sẽ được giảm bớt rất là nhiều.
Khi ứng dụng hệ thống này, mọi dữ liệu, thông tin loại thuốc, số lượng xuất nhập, đơn thuốc của từng hiệu thuốc.
Cũng sẽ được liên thông và cập nhật tại kho dữ liệu chung quốc gia.
Qua đó giúp các cơ quan quản lý giảm thiểu được thủ tục giấy tờ thủ công, kiểm soát được chất lượng thuốc.
Giảm thiểu triệt để tình trạng bán thuốc không có hóa đơn, không theo đơn, lạm dụng thuốc kháng sinh. Lợi ích thì nó rất là tiết kiệm mới được cho nhà nước, cho cơ quan quản lý cũng như cho các cơ sở thì họ sẽ không phải sử dụng các cái sổ sách ghi chép. Đấy, rất nhiều sổ sách ghi chép theo quy định thì bây giờ họ được tích hợp vào phần mềm và mình chỉ cần mở cái phần mềm ra mình sẽ kiểm soát được toàn bộ, để giúp cho cơ quan quản lý sẽ kiểm soát được cái nguồn gốc, chất lượng thuốc, rồi việc bán thuốc có theo đơn hay không.
Được biết, ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý nhà thuốc là một hệ thống cơ sở dữ liệu.
Được Bộ Y tế phối hợp với tập đoàn Viettel xây dựng từ đầu năm 2000.
Và được triển khai thí điểm tại bốn tỉnh gồm Phú Thọ, Hưng Yên, Vĩnh Phúc và Nam Định.
Sau thí điểm triển khai tại 4 tỉnh trên, đến nay đã có tổng cộng 25 tỉnh thành phố trực thuộc trung ương khác.
Tham gia vào hệ thống liên thông kết nối các cơ sở cung ứng thuốc.
Đã cấp tài khoản cho 4.178 cơ sở bán lẻ thuốc và quản lý được hơn 22.000 đơn thuốc.
Sở Y tế các địa phương đều phản ánh việc thực hiện ứng dụng công nghệ thông tin kết nối liên thông các nhà thuốc.
Hoàn toàn khả thi và có hiệu quả cao trong việc truy xuất nguồn gốc và có hiệu quả cao trong việc truy xuất nguồn gốc.
Và kiểm soát chất lượng thuốc từ chính những người sử dụng.

Của người dân.
Ứng dụng này được kết nối liên thông với nhau.
Ví dụ như các cái phần cấp phép từ hành chính công sẽ đổ vào kho dự trữ quốc gia.
Và các cái dữ liệu từ các cái cơ sở cung ứng thuốc nó sẽ được liên thông đến Cục Quốc gia.
Và các cơ sở như bệnh viện nó sẽ liên thông toàn bộ đến đơn thuốc.
Trên cái cơ sở đơn thuốc quốc gia để người dân có thể ra ngoài hiệu thuốc.
Có thể mua thuốc và theo đơn bác sĩ kê.
Khi hệ thống dữ liệu dược quốc gia được cập nhật đầy đủ, người dân khi đi mua thuốc chỉ cần cài đặt ứng dụng này là đã có thể tra cứu được nguồn gốc xuất xứ, thông tin của từng loại thuốc, cảnh báo thuốc kém chất lượng, thuốc giả đến cơ quan quản lý ngay khi phát hiện.
Người dân cũng có thể tìm kiếm nhà thuốc uy tín, xem thông tin dược sĩ, thực hiện đánh giá nhà thuốc, tìm kiếm nơi bán loại thuốc muốn mua.
Hiện nay, hệ thống dược tại Việt Nam đang quản lý khoảng 61.900 cơ sở bán lẻ thuốc, trong đó có 19.100 nhà thuốc, 39.000 quầy thuốc và 3.800 tủ thuốc.
Với quy mô lớn, nội dung chuyên môn phức tạp, công tác quản lý dược và phục vụ người dân còn nhiều khó khăn như việc quản lý còn thủ công.
Khó kiểm soát thuốc kém chất lượng, thuốc giả, không rõ nguồn gốc xuất xứ. Tình trạng bán thuốc không có hóa đơn, không theo đơn và lạm dụng thuốc kháng sinh còn phổ biến.
Bên cạnh đó là việc tương tác giữa cơ quan quản lý, cơ sở cung ứng thuốc và người dân còn nhiều hạn chế.
Vì vậy, có thể nói với sự ra đời của hệ thống cơ sở dữ liệu sẽ được coi là giải pháp hữu hiệu giúp người dân thuận tiện tra cứu thông tin về nguồn gốc, chất lượng, hạn sử dụng, giá cả từng loại thuốc.
Theo đó, cơ quan nhà nước có thêm công cụ quản lý thuốc trên phạm vi toàn quốc, kiểm soát việc kê đơn, mua bán thuốc theo đơn, tăng cường công khai, minh bạch trong quản lý thuốc.
Đây cũng là một trong những nỗ lực của Bộ Y tế nhằm xây dựng chính phủ liêm chính, kiến tạo trong thời đại của cách mạng khoa học công nghệ.